Cục Phòng chống ma túy và tội phạm Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng và Tổ chức Trẻ em Rồng Xanh tại Hà Nội.
Đã phối hợp với Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh tiếp tục giải cứu thành công 5 nạn nhân là công dân Việt Nam.
Bị lừa bán ra nước ngoài với chiêu bài việc nhẹ lương cao.
Và ngày hôm nay mùng 2 tháng 5, các lực lượng đã đưa 5 nạn nhân về đến cửa khẩu quốc tế Cầu Treo an toàn.
Trong 5 nạn nhân được giải cứu lần này thì có 3 nam và 2 nữ đều ở tỉnh Tây Ninh.
Qua điều tra xác minh ban đầu, với chiêu bài việc nhẹ lương cao, các đối tượng mua bán người đã dụ dỗ các công dân.
Làm hộ chiếu để xuất cảnh sang Thái Lan làm việc, nhưng chúng đã đưa 5 công dân này sang đặc khu kinh tế Bò Kẹo của Lào.
Tại đây, các công dân bị cưỡng bức làm việc với hình thức lập các tài khoản ảo, lừa đảo qua mạng để chiếm đoạt tài sản.
Mỗi ngày làm việc từ 13 đến 18 tiếng đồng hồ, nếu không đủ chỉ tiêu sẽ bị bạo hành, không trả lương.
Nếu muốn về Việt Nam thì phải trả từ 150 đến 200 triệu đồng.